Chào mừng quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Điểm tựa tương lai của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tình trạng lạm dụng.
Trục lợi bảo hiểm y tế vẫn còn nổi cộm, không chỉ ở khối tư nhân mà cả khối công lập.
Năm 2018, toàn quốc đã chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế gần 96.000 tỷ đồng, vượt gần 4.800 tỷ đồng so với dự toán.
Số chi 8 tháng năm 2019 là trên 68.300 tỷ đồng, bằng 75,05% so với dự toán giao cả năm 2019.
Với những hành vi gian lận như thu gom bệnh nhân, lập khống hồ sơ, tình trạng mượn thẻ bảo hiểm y tế để đi khám chữa bệnh.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam và các cấp có những biện pháp xử lý và ngăn chặn như thế nào?
Để siết chặt quản lý, tránh trục lợi nguồn quỹ bảo hiểm y tế.
Phóng sự được thực hiện tại tỉnh Tuyên Quang sẽ làm rõ hơn về điều này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Trong những năm qua, thực hiện luật bảo hiểm y tế, luật khám bệnh, chữa bệnh và các quy định liên quan.
Các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trên cả nước đã triển khai thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp như đổi mới cơ chế quản lý.
Cải cách thủ tục hành chính, phát triển khoa học, kỹ thuật, cải tiến chất lượng chuyên môn.
Nâng cao chất lượng khám bệnh, chữa bệnh, đáp ứng sự hài lòng của người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế.
Bảo đảm quyền lợi cho người bệnh theo quy định của pháp luật, góp phần quan trọng trong thực hiện mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, qua công tác thanh tra kiểm tra đã phát hiện có tình trạng lạm dụng sử dụng dịch vụ y tế.
Gian lận, trục lợi quỹ bảo hiểm y tế, ảnh hưởng không nhỏ đến việc sử dụng quỹ bảo hiểm y tế.
Đến quyền lợi của người bệnh, uy tín của ngành y tế và ý nghĩa nhân văn của chính sách bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội các cấp đã tăng cường các biện pháp để ngăn chặn trục lợi quỹ bảo hiểm y tế, bảo vệ quyền lợi cho công dân.
Một ngày làm việc của chị Vũ Thị Liễu cùng tổ giám định bảo hiểm y tế tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Luôn tất bật với những công việc như giám sát, chấn chỉnh công việc khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Và các dịch vụ khám chữa bệnh lâm sàng, kê đơn thuốc.
Theo chị Liễu, nếu kiểm tra và quản lý không chặt, những cán bộ y tế thiếu trung thực sẽ luôn tìm cách trục lợi quỹ bảo hiểm y tế bằng nhiều mánh khóe. Để thực hiện cái công tác giám định tại bệnh viện để tránh trục lợi trong cái khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, cán bộ giám định viên là thực hiện chốt số liệu hàng ngày đối với khu vực phòng khám và tại chỗ làm thủ tục thanh toán ra viện, danh mục ngay từ đầu. Và hàng ngày chúng tôi cũng thực hiện.
Định hồ sơ bệnh án tại các khoa phòng và tại phòng giám định tại bệnh viện, đối chiếu bệnh nhân với bệnh án có thực tại khoa phòng.
Để tránh trường hợp có bệnh án nhưng không có bệnh nhân, thăm hỏi bệnh nhân là có được sử dụng thuốc không, đủ đúng với quyền lợi của mình không.
Bên cạnh việc thành lập tổ đoàn kiểm tra, giám sát làm việc hàng ngày tại cơ sở khám chữa bệnh.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Tuyên Quang đã hoàn thiện hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế.
Phối hợp với ngành y tế chuẩn hóa danh mục sử dụng và đồng bộ dữ liệu lên hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế.
Và triển khai đào tạo nâng cao nghiệp vụ cho đội ngũ giám định viên và nhân viên các cơ sở y tế về công tác giám định.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác này, góp phần quản lý, sử dụng quỹ bảo hiểm y tế đúng quy định, an toàn hiệu quả.
Về phía cơ quan bảo hiểm xã hội thực hiện cái giám định điện tử, đặc biệt là giám định theo các cái chuyên đề.
Do Bảo hiểm xã hội Việt Nam cảnh báo và chúng tôi khai thác triệt để cái dữ liệu chi phí khám chữa bệnh.
Trên hệ thống để giám định, qua đó thì nâng cao năng suất và hiệu quả của chất lượng của công tác giám định.
Chúng tôi cũng tăng cường các cái cuộc kiểm tra đột xuất đối với lại các cái cơ sở khám bệnh mà có cái chi phí gia tăng bất thường.
Thông qua đó thì kịp thời điều chỉnh và loại trừ các cái chi phí bất hợp lý, sai quy định.
Đối với các viên chức làm công tác giám định bảo hiểm y tế thì luôn bám sát quy trình giám định của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và thường trực tại các cơ sở khám chữa bệnh, phối hợp với cơ sở khám chữa bệnh kịp thời giải quyết các vướng mắc phát sinh, đảm bảo quyền lợi cho người bệnh.
Ngành bảo hiểm xã hội đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp để ngăn chặn chống trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Nhưng để đạt hiệu quả cao vẫn cần có sự phối hợp tốt giữa hai ngành bảo hiểm xã hội và cơ sở khám chữa bệnh.
Quan trọng nhất vẫn là ý thức tự giác và đạo đức nghề nghiệp của đội ngũ cán bộ ngành y.
Công việc đầu tiên trong ngày của đội ngũ điều dưỡng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đó là kê và nhận đơn thuốc đúng theo hồ sơ bệnh án của các bệnh nhân.
Sau đó sẽ phát thuốc, xử lý tiêm thuốc theo bệnh án và cuối cùng sẽ phải thu lại vỏ thuốc để bộ phận hành chính vào sổ dưới sự giám định của cán bộ ngành bảo hiểm.
Thực hiện điều này nghiêm túc sẽ hạn chế gần như triệt để tình trạng kê đơn không có bệnh nhân và kê thuốc sai bệnh án để trục lợi.

Với sự kiểm soát chặt chẽ nguồn quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, nâng cấp trang thiết bị, máy móc để bảo đảm đủ tiêu chuẩn khám và điều trị cho bệnh nhân từ tuyến tỉnh đến tuyến xã đã làm hài lòng và lấy được niềm tin từ nhân dân. Tôi vẫn rất tin tưởng vào cái trạm xá này, thường xuyên đến thăm khám ở đây, bởi vì là ở nhà tôi gần đây thôi nên là nhiều khi là đi lại rất là khó khăn, nên là chỉ đi gần.
Thôi nhưng mà ở trạm xá này đáp ứng đủ tiêu chí cho người dân, không cần thiết phải lên bệnh viện vì có xa. Tôi cũng không lo lắng gì về cái việc là tôi sử dụng mà cái bảo hiểm trả nó không đúng với lại so với cái giá trị của cái thuốc mà cái giá trị của cái thẻ bảo hiểm nó sử dụng. Cái này rất là ưu việt.
Để có được sự hài lòng nói trên, các cơ sở y tế tỉnh Tuyên Quang đã tăng cường nhiều biện pháp kiểm soát kê đơn, sử dụng thuốc, chỉ định xét nghiệm, chỉ định dịch vụ kỹ thuật và việc tuân thủ đúng hướng dẫn chẩn đoán và điều trị, quy trình kỹ thuật, quy trình chăm sóc người bệnh.
Thực hiện việc lập bảng kê chi phí khám, chữa bệnh của người bệnh, đảm bảo tính chính xác, công khai, minh bạch kịp thời, phát hiện những sai sót trùng lặp trong thanh toán chi phí khám bệnh, chữa bệnh bảo hiểm y tế để chấn chỉnh và xử lý kịp thời.
Trước tình trạng lạm dụng, trục lợi quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, trong 8 tháng năm 2019, hệ thống kiểm tra, giám sát việc giám định bảo hiểm y tế điện tử tự động đã từ chối thanh toán hơn 440 tỷ đồng.
Hệ thống cũng phát hiện cảnh báo nhiều bất thường như tỷ lệ khám chữa bệnh nhiều lần, tần suất sai phạm như kê thuốc, chỉ định vào viện, thanh toán giường bệnh ngoại khoa cao, từ đó gửi cảnh báo cho bảo hiểm xã hội các địa phương.
Cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết sẽ phân định rõ ràng trách nhiệm của từng cấp, từng đơn vị bảo hiểm xã hội và cơ sở khám chữa bệnh.
Cùng với đó là tăng cường thêm giám định viên thường trực tại các cơ sở y tế có số lượng người bệnh đông, số lượt và chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế có sự gia tăng đột biến, bất thường để kịp thời ngăn chặn tình trạng lạm dụng, trục lợi quỹ bảo hiểm y tế, đặc biệt là tình trạng mượn thẻ bảo hiểm y tế.
Chương trình của chúng tôi xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.